Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục Tạp chí Đối ngoại phát sóng trên kênh Truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching Foreign Affairs Magazine on Nhân Dân TV.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa.
Thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân.
We are looking forward to.
Receiving your feedback and comments, as well as messages to your remote relatives via our Facebook page at Truyền Hình Nhân Dân. Hoặc địa chỉ email tạp chí gn.